Sau sự cố vỡ đập chứa bùn thải của công ty khai thác quặng thiếc tại huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Các cơ quan chức năng cùng chính quyền địa phương đã nhanh chóng triển khai xác định mức độ ảnh hưởng của sự cố đến môi trường.
Cũng như là những thiệt hại đối với người dân.
Theo nhận định ban đầu, nguy cơ ô nhiễm môi trường từ sự cố vỡ đập chứa bùn thải là không thể tránh khỏi.
Đoàn công tác tỉnh Nghệ An đã tiến hành lấy mẫu đất và nước tại nơi xảy ra vỡ đập.
Và dọc khe suối chảy qua địa bàn ba xã Châu Thành, Châu Cường và Châu Quang.
Để tuyển quặng thô, các đơn vị khai thác thường sử dụng các kim loại nặng như arsen, chì, thủy ngân.
Đây là điều mà các cơ quan chức năng lo lắng khi đã có khoảng 700 mét khối bùn thải tràn xuống môi trường.
Và chảy theo các khe suối sau sự cố vỡ đập chứa tại Quỳ Hợp.
Chắc chắn là về thành phần ấy, thì ở đây là cái quặng là thường là có cái thành phần đa kim loại.
Có thể ngoài cái thiếc ra thì có thể có thành phần của arsen, của cadimi.
Của thủy ngân thì những cái thành phần kim loại nặng nói chung là cũng đều ảnh hưởng rất là độc hại với môi trường và với con người.
Nằm ở lưng chừng núi và được phê duyệt để chứa khoảng 10.000 mét khối bùn thải.
Nhưng thân đập chắn chỉ được đắp sơ sài bằng đất.
Hiện tại, phần thân đập còn lại cũng xuất hiện nhiều vết rạn nứt lớn.
Khiến nguy cơ sạt lở tiếp tục tăng cao nếu thời tiết có mưa.
Sự bất cập này cũng đã được chính quyền địa phương kiến nghị trong những lần kiểm tra trước đó.
Nhưng không được khắc phục cho đến khi xảy ra sự cố. Thực sự là cái bể lắng đọng.
Trên đỉnh núi mà thiết kế mà trong cái đánh giá tác động môi trường hàng nghìn mét khối, hàng 10.000 mét khối thì không đảm bảo.
Mà chúng này kiểm tra là ngay cả năm ngoái chúng tôi kiểm tra cũng đã vỡ một lần.
Cho nên cái chỗ này thì không yên tâm.
Và ngày mai chúng tôi tiếp tục kiểm tra một số những cái đập chắn như thế mà không đảm bảo.
Thì đề nghị là phải xây dựng cái phương án cho đảm bảo.
Thứ hai nữa là nếu mà không đảm bảo là phải đình chỉ và thu hồi mỏ, không thể cho sản xuất.
Như thế này được.
Ảnh hưởng đến dân và môi trường chung.
Chiều 12 tháng 3, tại cuộc họp giữa các bên liên quan để xác định trách nhiệm sau sự cố vỡ đập.
Với công ty cổ phần kim loại màu Nghệ Tĩnh, được yêu cầu phải khắc phục những tác động về môi trường.
trước ngày ba mươi một tháng ba năm hai nghìn mười bảy
Dự kiến khoảng 7 ngày nữa sẽ có kết quả phân tích mẫu đất và nước.
Nếu những thiệt hại của nhân dân về nuôi trồng thủy sản, sản xuất được xác định nguyên nhân do sự cố vỡ đập.
Thì công ty này cũng phải thực hiện việc bồi thường.
Tôi cũng đã.
Thống nhất với đoàn hôm nay họp là trách nhiệm của công ty là sẽ phối hợp với chính quyền địa phương.
Sẽ khắc phục các tồn tại, kể cả những thiệt hại của dân.
Sau khi có kết luận về mặt nguyên nhân, thứ hai là về mặt khai thác.
Thì công ty sẽ rà soát lại tổng thể và chuyển đập sang vị trí khác để khai thác tốt hơn.
Nhằm không để xảy ra hiện tượng này nữa.
Những con khe bị bùn thải tràn vào.
Và chảy qua địa bàn các xã Châu Thành, Châu Cường và Châu Quang vẫn nhuốm màu đục ngầu.
Trước mắt, cơ quan chức năng khuyến cáo nhân dân không sử dụng các loại thủy sản bị chết.
Sau khi xảy ra sự cố vỡ đập chứa bùn thải.
Đặc biệt với nguồn nước các khe suối hạ nguồn nơi vỡ đập.
Tuyệt đối không nên sử dụng vì nguy cơ nhiễm các kim loại nặng là rất lớn.